Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về luật chứng khoán sửa đổi.
Trên cơ sở ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 33.
Chính phủ đã hoàn thiện dự án luật chứng khoán sửa đổi và xin trình Quốc hội đánh giá.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Chứng khoán và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Đã tạo khung khổ pháp lý cao nhất, tương đối đầy đủ, đồng bộ.
Thống nhất điều chỉnh toàn diện hoạt động chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Tại hội trường có ý kiến cho rằng quy mô thị trường chứng khoán ngày càng phát triển.
Thị trường chứng khoán đã trở thành kênh huy động vốn trung và dài hạn quan trọng cho nền kinh tế. Tôi đề nghị là nếu như chúng ta đứng trên quan điểm là.
Trên thị trường chứng khoán để đa dạng hóa nhiều lĩnh vực như kể cả là dầu khí, về công nghiệp, về xây dựng, về nông nghiệp, vân vân đều có thể đưa các sản phẩm giao dịch trên thị trường chứng khoán, thì khi đấy cái vai trò quản lý điều tiết cái hàng hóa thị trường nó không còn dừng lại ở về phía Bộ Tài chính.
Và có lẽ nó phải là một cơ quan lớn hơn để quản lý bao quát toàn bộ những cái sản phẩm này.
Và nhân đây tôi cũng nhấn mạnh lại là chúng ta cần phải đa dạng hóa các sản phẩm ở trên thị trường.
Có đại biểu cho rằng có quy định mới vẫn còn lỏng lẻo, lỏng lẻo hơn nghị định hiện hành.
Khoản 1 điều 32 dự thảo quy định trách nhiệm báo cáo và công bố thông tin của công ty đại chúng là công bố.
Các giao dịch trong 3 năm trước, trong khi Nghị định 71 lại quy định chặt hơn là 3 năm gần nhất thời điểm giao dịch.
Ngoài ra, dự thảo có đến 21 trên 36 điều khoản dẫn chiếu sang luật doanh nghiệp.
Trong khi điều 3 của luật doanh nghiệp lại quy định trường hợp luật chuyên ngành có quy định đặc thù.
Về việc thành lập, tổ chức quản lý, tổ chức lại, giải thể và hoạt động có liên quan của doanh nghiệp.
Thì áp dụng theo quy định của luật chuyên ngành.
Tại điều 134 của dự thảo luật quy định sau 2 năm mà không đáp ứng.
Thì căn cứ vào các điều kiện của luật để điều chỉnh hoặc là thu hồi giấy phép.
Việc quy định này sẽ tác động đến các doanh nghiệp 2 năm chưa đạt vốn lên 30 tỷ đồng.
Sẽ có nguy cơ phải phá hủy tư cách công ty đại chúng.
Chính sách này sẽ ảnh hưởng lớn đến quyền của các cổ đông nắm giữ chứng khoán của các doanh nghiệp này.
Trong khi không vi phạm các quy định của pháp luật.
Do đó đề nghị ban soạn thảo nên cân nhắc và đánh giá tác động.
Để đảm bảo bảo vệ quyền của cổ đông và của doanh nghiệp về vấn đề này.
Dự thảo luật lần này cũng đã hỗ trợ cho việc thực hiện công tác cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Được thuận lợi hơn và ngày càng công khai, minh bạch.
Góp phần thực hiện chủ trương tái cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Quy mô hiệu quả hoạt động, chất lượng quản trị của các doanh nghiệp nhà nước.
Cổ phần hóa thực hiện niêm yết, đăng ký giao dịch trên thị trường chứng khoán nâng cao rõ rệt.
Trước phiên thảo luận, Quốc hội đã thông qua dự thảo luật kiến trúc.
Theo đó, luật kiến trúc có 5 chương 41 điều quy định về quản lý kiến trúc.
Ngành nghề kiến trúc, quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong hoạt động kiến trúc.
Luật áp dụng đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân trong hoạt động kiến trúc.
Và cơ quan, tổ chức, cá nhân khác có liên quan đến hoạt động kiến trúc trên lãnh thổ Việt Nam.
Luật đã được bổ sung quy định giao Bộ Xây dựng chủ trì.
Trình Thủ tướng Chính phủ ban hành định hướng phát triển kiến trúc đáp ứng yêu cầu quản lý và tình hình thực tế của từng thời kỳ.